Tiếp tục thông tin về sự chậm trễ trong việc sửa chữa hư hỏng trên quốc lộ.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu Cục Quản lý Đường bộ 3.
Các sở giao thông vận tải, dự án quốc lộ BOT trên địa bàn các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Tăng cường giả soát, kiểm đếm, xử lý các hư hỏng trên các tuyến quốc lộ.
Đối với các đoạn đường đang quản lý khai thác, Tổng cục yêu cầu Cục Quản lý Đường bộ 3.
Các sở giao thông vận tải các tỉnh, thành phố tăng cường công tác bảo dưỡng thường xuyên.
Các vị trí xuất hiện hư hỏng, sình lún, ổ gà, mật độ dày, nguy cơ mất an toàn giao thông phải thực hiện ngay biện pháp vá tạm.
Bảo đảm an toàn giao thông bước một bằng vật liệu phù hợp, tăng cường hệ thống cảnh báo giao thông.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, xử lý bằng đá dăm láng nhựa hoặc bê tông nhựa nguội.
Đối với các dự án quốc lộ đã bàn giao hoặc đang trong thời hạn bảo hành.
Nhà đầu tư và ban quản lý dự án phải kịp thời khắc phục hư hỏng, chịu trách nhiệm bảo hành.
Bảo đảm các điều kiện an toàn giao thông trong khai thác, sửa chữa.
Đối với việc hư hỏng nghiêm trọng quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu.
Ban quản lý dự án Thăng Long đôn đốc nhà thầu khẩn trương sửa chữa theo trách nhiệm bảo hành.
Kiểm soát chặt kết cấu, vật liệu, giải pháp sửa chữa.
Ban quản lý dự án Thăng Long phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước Bộ Giao thông Vận tải.
và pháp luật về những hệ lụy do quốc lộ 1 hư hỏng.
Đồng thời báo cáo bộ về các nhà thầu chậm trễ, chây ì sửa chữa hư hỏng, ổ gà.